Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An cho biết.
Do hoàn lưu bão số 9 gây mưa lớn trong 3 ngày qua đã làm cho 5 người thiệt mạng và mất tích.
Hai người tử vong gồm em Nguyễn Trọng Huy, 15 tuổi, ngụ xã Linh Sơn và em Vi Bảo Tuấn, 13 tuổi, ngụ xã Phú Sơn.
Lực lượng chức năng đang tìm kiếm ba người mất tích gồm hai người ở xã Thanh An, huyện Thanh Chương.
Và một người ở xã Lĩnh Sơn, huyện Anh Sơn.
Do mưa lớn tại Nghệ An đã làm hơn 12.600 ngôi nhà bị ngập, 26 thôn, 26 xóm cô lập, hơn 2.900 ngôi nhà phải di rời.
Nhiều tuyến tỉnh lộ bị ngập lụt, sạt lở đất.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, địa phương khuyến cáo người dân hạn chế đánh bắt cá nơi ngập lụt, đi qua tràn đã có biển cấm.